Liên quan tới việc áp đặt các biện pháp trừng phạt mới nhằm vào Nga, Mỹ mới đây đã công bố nhiều biện pháp trừng phạt đài truyền hình và các doanh nghiệp nước này, cũng như là hạn chế thị thực đối với khoảng 2.600 quan chức Nga và Belarus.
Tám giám đốc điều hành của ngân hàng SB Bank nắm giữ 1 phần 3 tài sản thuộc khối ngân hàng của Nga, ngân hàng công nghiệp Moscow và 10 chi nhánh bị áp đặt lệnh trừng phạt.
Giám đốc điều hành ngân hàng Gazprombank cũng nằm trong danh sách trừng phạt lần này.
Ngoài ra, các biện pháp kiểm soát xuất khẩu dầu mới nhằm trực tiếp làm suy giảm năng lực của Nga, bao gồm hạn chế đối với động cơ công nghiệp, sản phẩm gỗ hay là quạt.
Danh sách trừng phạt còn có công ty sản xuất vũ khí Promtech Nolosia, 7 công ty vận tải biển, một công ty tàu kéo và 3 đài truyền hình lớn của Nga.
Bộ Ngoại giao Mỹ cũng đã công bố một loạt các lệnh cấm, hạn chế thị thực đối với khoảng 2.500 sĩ quan quân đội Nga và các lực lượng được Nga hậu thuẫn ở Ukraine.
Hiện giới chức Nga chưa bình luận gì về những động thái nêu trên của nhà chức trách Mỹ.